Tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện.
Tổ chức lễ khai mạc trưng bày hiện vật tư liệu về di sản văn hóa Hòa Bình và cổ vật tiêu biểu huyện Kỳ Sơn năm 2015.
Triển lãm kéo dài đến hết ngày 25 tháng 11.
Tại triển lãm, ban tổ chức đã trưng bày hơn 400 hiện vật, ảnh tài liệu thuộc di sản của nền văn hóa Hòa Bình.
Cùng với gần 100 cổ vật tiêu biểu được khai quật tại huyện Kỳ Sơn.
Thông qua đợt trưng bày góp phần tuyên truyền quảng bá, giới thiệu và tôn vinh những giá trị văn hóa khảo cổ đặc sắc.
Về một nền văn hóa thời đồ đá nổi tiếng thế giới trên quê hương Hòa Bình.
Tôn vinh những đóng góp lớn lao của nhà khảo cổ học người Pháp Madeleine Colani đã có công phát hiện và đặt tên cho nền văn hóa nổi tiếng này.